Xin chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục qua khu vực Bắc Bộ.
Nên mưa tại khu vực sẽ có xuống tăng lên.
Có thể xuất hiện mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Cục bộ có mưa rất to với lượng mưa phổ biến là 50 một trăm linh mm.
Có nơi trên 150 mm.
Trong cơn rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Thời điểm mưa tập trung nhiều vào chiều tối, đêm và sáng sớm.
Ban ngày nhiệt độ sẽ giảm nhẹ, phổ biến là 30 đến 33 độ.
Với các tỉnh miền Trung trong ngày mai, nắng nóng sẽ suy giảm.
Tại tỉnh Thanh Hóa nhưng vẫn tiếp tục xảy ra diện rộng và gai gắt.
Tại các tỉnh từ Nghệ An vào đến Phú Yên.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 34 ba mươi bảy độ.
Vùng núi phía Tây Nghệ An, Hà Tĩnh có thể vượt ngưỡng 37 độ.
Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ sẽ thấp hơn, không quá 35 độ.
Chiều tối có mưa rào và rông có thể xảy ra rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, do ảnh hưởng của gió Tây Nam.
Nên trong ngày và đêm 19 sẽ có mưa vừa mưa to và rông.
Cục bộ có mưa rất to với lượng mưa phổ biến là 30 60 mm.
Có nơi là trên 100 mm.
Sau đó, mưa rông tiếp tục có xu hướng tăng hơn tại khu vực Tây Nguyên.
Thời gian mưa chủ yếu về chiều tối và đêm.
Ban ngày trời có nắng nhẹ gián đoạn.
Với nhiệt độ ban trưa vào khoảng 28 cho đến 31 độ tại Tây Nguyên.
Và 31 ba mươi ba độ tại khu vực Nam Bộ.
Trên biển khu vực Bắc.
Và giữa Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa vài nơi, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Vùng biển phía tây khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía tây của quần đảo Trường Sa.
Sẽ có mưa rông, gió Tây Nam mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Biển động, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Là 28 ba mươi bốn độ và 26 ba mươi hai độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi đến nhiều mây.
Có lúc có mưa vừa, mưa to và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét.
Và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 25 đến 33 độ.